Liên quan đến việc thông quan hơn 24.000 container phế liệu đã tồn đọng tại các cảng biển trên cả nước từ trước Tết Nguyên đán.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường phải sửa đổi thông tư 08 và 09 2018 trước ngày 15 tháng 2 năm 2019 để tháo gỡ vướng mắc cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên thì đến thời điểm này, Bộ Tài nguyên và Môi trường vẫn chưa sửa đổi theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Theo quy định tại thông tư số 08 và thông tư số 09 năm 2018, một lô hàng phế liệu nhập khẩu phải qua 4 cơ quan kiểm tra.
Vì sự chồng chéo này khiến một container phế liệu phải mất tới 29 ngày để thông quan, trong đó thời gian chờ ở Sở Tài nguyên và Môi trường địa phương chiếm tới 90%.
Còn hải quan thì phải chờ giấy của Sở Tài nguyên và Môi trường, mặc dù chỉ đến ký một giấy xác nhận là xong.
Thì cái việc mà thông quan, cái việc nhập khẩu thép phế là diễn ra.
Vô cùng chậm chạp. Có thời điểm như là nó đã khoảng khoảng vài nghìn container bị ách tắc ở trên cảng, đặc biệt là cái cảng ở Bà Rịa Vũng Tàu, nơi mà 85% cái số lượng sắt thép phế phải nhập khẩu vào Việt Nam để sử dụng cho sản xuất thép.
Chỉ những phế liệu sạch, phế liệu đủ quy chuẩn môi trường và có đầy đủ giấy tờ hợp pháp do Bộ Tài nguyên Môi trường cấp và chứng nhận cho phép thì mới được làm thủ tục nhập khẩu.
Tại các cảng trên cả.
Nước có 16.605 container đang bị lưu giữ từ 30 đến 90 ngày, gây thiệt hại cho doanh nghiệp khoảng từ 600.000 đến 800.000 USD một ngày.
Các nhà máy sản xuất chủ yếu là doanh nghiệp vừa và nhỏ, nên nếu như chậm thông quan ngày nào sẽ ảnh hưởng rất lớn đến nguyên liệu sản xuất, công nhân nghỉ việc, cắt hợp đồng với đối tác đã ký.
Thủ tướng đã nghe các doanh nghiệp, hiệp hội phản ánh rất nặng nề cái việc này.
Và có người người ta còn khóc với Thủ tướng.
Là chúng ta đã họp rất nhiều lần, hải quan và Bộ Tài nguyên rất nhiều lần nhưng không ai giải quyết. Đúng không? Vì báo chí không phải là mới đây mà nó lâu rồi. Nó nhập từ tháng 6, tháng 7, tháng 8, tháng 9 của 2018 và đến nay.

Hiện tại, phía Bộ Tài nguyên và Môi trường chưa có động thái sửa đổi, khiến hải quan tiến thoái lưỡng nan, còn doanh nghiệp thì điêu đứng vì phải tiếp tục chờ đợi.
Tôi nghĩ rằng trong cái tinh thần cải cách hành chính thì các cơ quan quản lý nhà nước phải thực hiện nghiêm chỉnh những cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để mà hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý nhà nước cần phải nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của người đứng đầu chính phủ.
Sự chậm trễ trong việc ban hành văn bản pháp luật, quy trình thủ tục chưa hợp lý đã và đang gây thiệt hại cho doanh nghiệp.
Điều này sẽ làm giảm năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, khiến cho cả hệ thống quản lý nhà nước trì trệ, khó có thể theo kịp sự phát triển chung khi Việt Nam gia nhập sân chơi toàn cầu.